Lực lượng công an đang tích cực thực hiện các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh an toàn tại điểm phong tỏa khu cách ly quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Vừa rồi là những thông tin chính mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay thứ tư ngày mùng 1 tháng 9 năm 2021.
Và mở đầu, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức mới nhất về diễn biến của dịch bệnh COVID-19.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương.
Cảm ơn chị Hồng Nhung.
Thưa quý vị, theo thống kê mới nhất thì Việt Nam có gần 239.000 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Vào trưa ngày hôm nay mùng 1 tháng 9.
Thì Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 h đến 12 h ngày 1 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 20 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó thì có một ca ghi nhận tại cộng đồng.
Tổng số ca mắc tính từ khi Hà Nội áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16.
Từ ngày 24 tháng 7 là 2.635 ca.
Còn tại Đà Nẵng, trong ngày 1 tháng 9.
Thành phố ghi nhận 55 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó thì có 3 ca trong cộng đồng.
Ba lô vaccine COVID-19 AstraZeneca với số lượng hơn 2 triệu liều.
Đã được chuyển đến Việt Nam.
Trong đó thì lô thứ ba với 576.300 liều.
Vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào sáng ngày hôm nay.
Cũng liên quan đến việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã có công văn gửi các sở y tế, các tỉnh, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng và một số đơn vị có liên quan.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1.
Và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng đã thực hiện tiêm đủ mũi một.
Thời gian tại đơn vị mình.
Các đơn vị chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Cơ sở tiêm chủng sử dụng loại vaccine để tiêm mũi 2.
Theo hướng dẫn tại công văn số 6030 của Bộ Y tế.
Về tiêm hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị thực hiện báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng theo quy định.
Đơn vị có triển khai tiêm mũi 2 vaccine do hãng Pfizer sản xuất.
Cho đối tượng đã tiêm mũi 1 bằng vaccine AstraZeneca thực hiện báo cáo riêng.
Để ngăn chặn kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân.
Sớm đưa địa phương trở về trạng thái bình thường mới.
Nhiều tỉnh tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Từ giờ ngày 1 tháng 9 năm 2021 đến hết ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Yêu cầu người dân thực hiện nghiêm.
khuyến cáo bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân
Mười tám h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Tại Long An, sau 43 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Ubnd tỉnh Long An cho biết.
Địa phương tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên phạm vi toàn tỉnh.
Bốn địa phương còn lại gồm Bến Tre giãn cách toàn tỉnh.
Theo chỉ thị 16 đến ngày mười tháng 9.
Tây Ninh đến ngày 12 tháng 9.
Kiên Giang đến ngày sáu tháng chín.
Trà Vinh đến ngày mười tháng 9.
Riêng Tiền Giang giãn cách thành phố Mỹ Tho, huyện Chợ Gạo.
Châu Thành, Cái Bè, Gò Công Đông, thị xã Cai Lậy và thị xã Gò Công.
Đến ngày 15 tháng 9.
Bốn huyện còn lại được nới lỏng giãn cách theo chỉ thị số 15.
Ngành y tế những tỉnh này cho biết.
Dịch bệnh cơ bản được kiềm chế.
F trong cộng đồng có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, đà lây nhiễm ở những vùng có nguy cơ cao.
Vẫn còn phức tạp.
Nhiều ca nhiễm chưa được phát hiện triệt đề.
Trong khi đó, từ sáng nay.
Thanh Hóa đã quyết định giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 đối với huyện Nga Sơn.
Do có 11 ca dương tính trên địa bàn huyện.
Sáng nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Và đồng chí Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Đồng chủ trì buổi làm việc.
Về công tác y tế công an nhân dân.
Và sự phối hợp giữa hai ngành.
trong công tác y tế công an nhân dân

Tại buổi làm việc, các đơn vị chức năng.
Của hai bộ, Bộ Công an và Y tế.
Đã làm rõ những vấn đề tồn tại.
khó khăn trong phòng chống dịch covid mười chín
Của cả nước nói chung và của cả ngành công an nói riêng.
Đề xuất các phương án hỗ trợ lực lượng y tế.
Công an Nhân dân về phương tiện trang thiết bị y tế.
Thuốc men, hóa chất vật tư.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Và điều trị bệnh nhân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Mong muốn Bộ Y tế tiếp tục phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Khi cả hai ngành đều đang là những lực lượng tuyến đầu.
Khẳng định trong cuộc chiến.
Chống dịch bệnh covid mười chín vẫn còn rất gian nan.
Vất vả, sự phối hợp giữa hai lực lượng.
Công an và y tế.
Cùng với tinh thần tình nguyện của cán bộ hai ngành.
Là minh chứng rõ nét về tinh thần trách nhiệm.
Cao cả của cả người thầy thuốc.
Người chiến sĩ công an khi sẵn sàng.
Hy sinh vì sức khỏe của cộng đồng.
Đây chính là trách nhiệm chung trước nhân dân của hai ngành.
Đồng chí Trần Văn Thuấn.
Thứ trưởng Bộ Y tế gửi lời cảm ơn.
Đến lực lượng công an nhân dân.
Khi đã đồng lòng chung sức với ngành y tế.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thời gian qua, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn.
Cho biết trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Sự phối hợp hết sức hiệu quả.
Khi hai màu áo y tế và công an.
Đã làm nên những hình ảnh rất đẹp.
Được người dân ghi nhận với lòng kính trọng và đánh giá cao.
Khẳng định trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Bộ Y tế luôn đồng hành.
Tạo điều kiện phối hợp, hỗ trợ Bộ Công an.
Đặc biệt là lực lượng y tế công an nhân dân.
Không chỉ trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Mà cả trong công tác chuyên môn sau này.
Thưa quý vị, địa bàn quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội vẫn đang được xác định.
Là điểm nóng về tình hình dịch bệnh.
Với số ca F0 được phát hiện lên đến hàng trăm ca.
Tại phường Thanh Xuân Trung.
Ngay sau khi phát hiện những ca F0 đầu tiên.
Tại ổ dịch trên đường Nguyễn Trãi.
Cơ quan chức năng đã thiết lập các vùng cách ly.
Với 700 hộ khoảng 2.000 nhân khẩu.
Để thực hiện các biện pháp khống chế dịch bệnh.
Đồng thời, quận Thanh Xuân cũng đã kích hoạt.
Khu cách ly tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Tại khu nhà trung cư tái định cư.
Tại phường Kim Giang.
Có thể nói lực lượng công an quận Thanh Xuân.
Đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều giải pháp.
Trên toàn địa bàn quận.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trong điều kiện an toàn tuyệt đối.
Về các vấn đề an ninh trật tự.
Những buổi tuần tra xuyên đêm.
Của tổ công tác đặc biệt.
Tại hai điểm nóng là ngõ ba.
Và 330 đường Nguyễn Trãi.
Họ là những cán bộ chiến sĩ công an.
Phường Thanh Xuân Trung.
Ngay từ khi phát hiện những ca f đầu tiên.
Tổ công tác đặc biệt này đã được thành lập.
Và các thành viên làm nhiệm vụ.
Sinh hoạt ngay tại hai điểm nóng này.
24 trên 24 giờ.
Đảm bảo xử lý kịp thời tất cả các vấn đề phát sinh.
Nhiệm vụ của tổ công tác đặc biệt.
Chúng tôi là.
Thứ nhất là đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn.
Tại khu vực phong tỏa.
Với cái khẩu hiệu ai ở đâu.
Ở nguyên đó.
Chúng tôi đã tiến hành đi đến từng nhà dân.
Để chuyển qua.
Cũng như là.
Các cái đồ.
Người dân cần mua.
Đảm bảo là.
Không để người dân ra khỏi nhà.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Tại phường Kim Giang, quận Thanh Xuân.
Nơi vừa kích hoạt khu cách ly tập trung.
Mọi công tác về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đã được lực lượng công an triển khai siết chặt.
Ngoài nhiệm vụ tham gia phòng chống dịch.
Thì các vấn đề có thể phát sinh.
Về tình hình tội phạm đã được công an phường Kim Giang.
Chủ động phòng ngừa ngăn chặn.
Chúng tôi đã.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Lên cái phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Chung cho toàn trên địa bàn.
Tổ chức tuần tra đêm để đảm bảo an ninh trật tự.
Riêng trong phường.
Tổ cảnh sát hình sự chúng tôi là sẽ phối hợp.
Với đội nghiệp vụ trên quận.
Tuần tra từ 0 giờ đến 4 giờ sáng.
Và 5 giờ sáng thì chúng tôi đã lại chốt.
Ở các điểm chốt.
Trong khi đó cảnh sát khu vực thì chúng tôi thường xuyên.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Phối hợp với cán bộ cơ sở.
Đi rà soát tất cả những cái nhân khẩu mà ở.
Ngoài cái vùng dịch khác.
Về chỗ cái địa bàn chúng tôi.
Nhận định trong bối cảnh tình hình dịch bệnh.
Có diễn biến phức tạp.
Một số loại tội phạm vẫn lợi dụng hoạt động.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân.
Đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó, chú trọng công tác nắm tình hình địa bàn.
Nắm đối tượng trong diện quản lý giám sát.
Từ công tác này.
Ngay trong thời điểm Hà Nội đang thực hiện giãn cách.
Một đối tượng tội phạm quốc tịch Trung Quốc.
Đang lẩn trốn tại một khu trung cư trên địa bàn.
Đã kịp thời bị phát hiện bắt giữ. Trong giai đoạn hiện nay thì lực lượng cảnh sát hình sự là tham gia phòng chống dịch, mặc dù quân số thì có giảm, tuy nhiên là chúng tôi vẫn phải bố trí cán bộ chiến sĩ nắm tình hình địa bàn để có những cái kiến.
Xác định tinh thần là một trong những lực lượng.
Tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực.
Tập trung cao nhất mọi nguồn lực.
Để thực hiện thành công nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối.
Tại tất cả các điểm nóng về dịch bệnh.
Cũng như các khu vực có cách ly phong tỏa.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục.
Với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin hôm nay.
Sẽ là những thông tin đáng chú ý.
Về phòng chống dịch Covid 19.
Cũng như công tác chống dịch.
Trong cả ngày lễ Quốc khánh sắp tới.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Một thông tin vui cho các bệnh nhân mắc Covid-19.
Phải cần thở oxy.
Thưa quý vị, Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện Chợ Rẫy.
Vừa tiếp nhận 100 tấn oxy y tế lỏng.
Và 300 máy tạo oxy.
Do chính phủ Ấn Độ trao tặng cho chính phủ Việt Nam.
ba trăm linh máy tạo oxy
Cùng với 100 tấn oxy y tế lỏng.
Được vận chuyển đến tp hcm.
Thời điểm này là sự hỗ trợ hết sức kịp thời.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác.
điều trị bệnh nhân covid mười chín
Tại buổi lễ tiếp nhận.
Ông Madan Mohan Sethi, Tổng lãnh sự Cộng hòa Ấn Độ.
Tại tp hcm chia sẻ những khó khăn.
Mà nhân dân Việt Nam nói chung.
nhân dân tp hcm nói riêng đang trải qua.
Do sự bùng phát của dịch Covid 19.
Mong rằng những món quà trao tặng trong đợt này.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thời gian qua, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân Ấn Độ.
Đã có những hỗ trợ động viên tích cực.
Thể hiện tinh thần đoàn kết hữu nghị.
Chia sẻ khó khăn đối với các lực lượng.
Tham gia phòng chống dịch Covid 19 của Việt Nam.
Đặc thù công tác là chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng là lực lượng của tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Hơn 3 tháng qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã duy trì và đảm bảo nhiệm vụ kép.
Là chống giặc lửa và giặc dịch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Về các hoạt động của lực lượng này.
Vụ cháy nổ kinh hoàng này xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 7.
Tại số 171 Nguyễn Thượng Hiền, phường 4, quận 3.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã phải điều động tăng cường 10 xe chuyên dụng.
Cùng 74 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Do căn nhà cháy là tiệm tạp hóa buôn bán nhiều bình ga mini.
Nên đã làm lửa kèm nhiều tiếng nổ lớn.
Gây nguy hiểm tới lực lượng chữa cháy.
Đáng nói, hiện trường vụ cháy là khu vực.
Có 37 ca dương tính covid mười chín.
Đang phải trong thời gian phong tỏa.
Khi mà xe tới nơi thì cũng thấy hàng rào cách ly phong tỏa.
Nhưng lúc này trước mặt chúng tôi.
Đó là một đám cháy rất là lớn.
Kèm theo rất là nhiều tiếng nổ.
Nên lúc này mục tiêu duy nhất của anh em.
Đó là tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Và chữa cháy như thế nào cho nhanh nhất.
Và chia ra làm nhiều mũi.
Một mũi thì là tổ chức tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Để đưa những người già, người lớn tuổi ra ngoài.
Và có một số em bé.
Trong quá trình chữa cháy như vậy.
Anh em của chúng tôi luôn phải đeo khẩu trang.
Để phòng dịch Covid 19.
Khi mà phun nước và tiến vào khu vực chữa cháy.
Thì thứ nhất là khói và khí độc.
Thứ hai là nước nó sẽ làm ướt khẩu trang.
Và làm cho các anh em cán bộ chiến sĩ chúng tôi rất là mệt.
Nhưng mà với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Để bảo vệ được an toàn về tính mạng.
và tài sản nhân dân
Nhân dân thì anh em sẽ cố gắng và hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ được giao.
Cũng trong cao điểm diễn ra dịch bệnh.
Ngày 4 tháng 8, hai thanh niên vi phạm.
Về giãn cách xã hội đi ra rạch Tư Dinh.
Phường Tân Phong câu cá.
Trong lúc hai người bơi qua rạch.
Thì một người đuối nước mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ quận 7.
Đã điều 16 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Và tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Mới đây nhất, chiều 30 tháng 8.
Một vụ cháy nhà trong hẻm số 50.
Phan Đình Phùng, quận Phú Nhuận.
Đã làm một người phụ nữ tử vong.
Cán bộ chiến sĩ của lực lượng chữa cháy.
Đã nhận điều động và ở hiện trường.
Nhanh chóng dập tắt ngọn lửa không để cháy lan.
Dù luôn phải túc trực.
Để sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ khi có tai nạn.
Sự cố về cháy nổ, cứu hộ.
Hay khi nhân dân cần đến.
Song cán bộ chiến sĩ cảnh sát chữa cháy.
Còn tham gia cùng với lực lượng tuyến đầu.
Chung tay, chung sức phòng chống dịch Covid.
Trong thời gian vừa qua.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Hầu hết là được tổ chức.
Ở các cái khu vực phong tỏa.
Khu vực có nhiều người nhiễm Covid.
Tuy nhiên thì lực lượng tham gia.
Thực hiện cái nhiệm vụ.
Vẫn thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn.
Và xử lý chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Một cách là hiệu quả nhất.
Do là chữa cháy các cái khu phong tỏa.
Đó cũng gặp khó khăn tiếp cận.
Cũng như là phối hợp tổ chức.
Thực hiện cái nhiệm vụ.
Trong cái việc triển khai đơn vị.
Cũng đã khắc phục những cái khó khăn như trên.
Để thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã tổ chức hai đợt điều động.
Với hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường tới các khu vực quận Bình Thạnh.
Quận 6, huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức.
Và trại giam Chí Hòa.
Tại đây, ngoài công tác trực tiếp kiểm soát.
Ở các chốt chặn và công tác tuần tra lưu động.
Thì các cán bộ chiến sĩ tăng cường.
Còn tham gia hỗ trợ nhân dân.
Về nhu yếu phẩm, tham gia xây dựng bệnh viện dã chiến.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong suốt hoạt động chống dịch của thành phố.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 1 tháng 9.
Nhiều địa phương tại phía Nam.
Đã tổ chức lễ trao quyết định đặc xá.
Năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cho một số phạm nhân đang chấp hành án.
Tại địa bàn.
Việc đặc xá cho phạm nhân thể hiện chính sách khoan hồng.
Và thể hiện tinh thần nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta.
Đối với những người phạm tội.
Tại trại giam Cao Lãnh.
Bộ Công an tổ chức lễ trao quyết định đặc xá của Chủ tịch nước.
Chở 24 phạm nhân đang chấp hành án.
Ở trại giam Cao Lãnh.
Gồm 20 phạm nhân ở Đồng Tháp.
Ba phạm nhân ở An Giang.
Và một ở Vĩnh Long.
Việc đặc xá cũng là sự ghi nhận kết quả cải tạo.
Chấp hành tốt các nội quy của phạm nhân.
Và cũng là kết quả của quá trình giáo dục cải tạo phạm nhân.
Trại giam Cao Lãnh cũng tạo điều kiện thuận lợi.
Để phạm nhân được đặc xá về nơi cư trú.
Trình diện chính quyền địa phương theo quy định.
Đảm bảo nguyên tắc chống dịch.
Và sớm ổn định cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Tại Cần Thơ.
Cơ quan thi hành án hình sự công an thành phố Cần Thơ.
Tổ chức triển khai quyết định đặc xá.
Năm 2021 của Chủ tịch nước.
Cho hai phạm nhân đang chấp hành hình phạt tại trại giam.
sáu trường hợp còn lại
Do cơ quan thi hành án hình sự công an các quận huyện tổ chức.
Thực hiện hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá.
Bộ Công an.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với cơ quan đơn vị liên quan.
Chỉ đạo hướng dẫn triển khai thực hiện công tác đặc xá.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Phạm nhân được đặc xá đáp ứng đầy đủ các điều kiện.
theo quy định của luật đặc xá năm hai nghìn mười ba
Và Nghị định 52/2019 NDCP của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật đặc xá.
Hồ sơ trình tự thủ tục đề nghị đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Dưới bối cảnh dịch Covid-19.
Các địa phương tổ chức trao và nhận người được ân xá.
Đều phải hạn chế tối đa các tiếp xúc.
Theo chỉ thị 16.
Tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản hỏa tốc chấp thuận.
Chủ trương sử dụng một số loại vaccine ngừa covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh.
Theo đề xuất của Sở Y tế.
Theo đó, đợt tiêm vaccine thứ bảy.
Tại Đồng Nai sẽ diễn ra từ hôm nay.
từ ngày một tháng chín đến ngày mười năm tháng chín
Với tổng cộng 686.000 liều gồm.
Đây là đợt tiêm có số lượng vaccine nhiều nhất.
Từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Trong đó sẽ tiêm hơn 102 liều.
Vaccine Pfizer cho người từ 65 tuổi trở lên.
Tại tất cả các xã phường thị trấn.
Trên địa bàn tỉnh.
Danh sách do Ủy ban nhân dân quyện.
Thành phố Biên Hòa lập.
Với tiêu chí theo độ tuổi từ cao xuống thấp.
Người từ 65 tuổi ở các khu vực thuộc vùng nguy cơ cao.
Sẽ được phân bổ 100% vaccine Pfizer.
Số lượng còn lại sau đó phân bổ.
Cho người từ 65 tuổi trở lên.
Ở các phường xã khác.
Đối với gần 85 liều AstraZeneca.
Tiếp tục tiêm cho những đối tượng.
Theo nghị quyết 21 của Chính phủ.
Đối với vaccine Sinopharm.
Sử dụng 500 liều để tiêm mũi 1 và mũi 2.
Cho người từ 18 đến 64 tuổi sống trong vùng dịch.
Tiêm theo tiêu chí chọn theo mức độ nguy cơ.
Từ cao xuống thấp.
Ngày 1 tháng 9.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cho biết đang tạm giữ đối tượng Trịnh Đình Hải.
Tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi.
Làm giả, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, chiều tối ngày 31 tháng 8.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín số mười bốn.
Khu vực cầu săn máu.
Phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Hải điều khiển xe ô tô đến yêu cầu lực lượng chức năng.
Cho qua chốt để đi làm nhiệm vụ.
Đối tượng Hải mặc đồ ngành thanh tra.
Trình thẻ vụ trưởng thanh tra chính phủ.
Do nghi ngờ đối tượng mạo danh.
Các cán bộ trực chốt đã yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Lúc này Hải đành thừa nhận không phải là lãnh đạo thanh tra chính phủ.
Như khai nhận ban đầu.
Mà chỉ giả mạo để đi qua chốt.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô của Hải.
Và phát hiện trên xe có một áo thanh tra.
Một bộ cầu vai, một bảng tên.
mang tên Trịnh Đình Hải.
Chức vụ phó phòng xử lý sau thanh tra.
Cơ quan Bộ Y tế.
Bước đầu Hải khai mua bộ trang phục.
Thẻ thanh tra chính phủ trên mạng với giá 4 triệu đồng.
Sau khi có được những bộ đồ các loại thẻ này.
Đối tượng đã đến các địa phương tự xưng.
Là cán bộ thanh tra chính phủ để qua chốt.
Và dễ dàng làm việc với địa phương.